Tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Y tế tổ chức hội nghị triển khai công tác phòng chống dịch khu vực phía Nam năm 2000.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thanh Long, Thứ trưởng Bộ Y tế chủ trì hội nghị.
Năm 2016, cả nước có 219 trường hợp mắc bệnh virus Zika, tập trung chủ yếu ở thành phố Hồ Chí Minh.
Trường hợp, riêng đầu năm 2017 đã có 13 trường hợp.
Bệnh sốt xuất huyết có 110.876 trường hợp và đã có 36 ca tử vong.
bốn mươi năm năm trăm năm mươi bốn trường hợp mắc bệnh tay chân miệng
Bệnh sốt rét 4.160 bệnh nhân có ký sinh trùng sốt rét và xuất hiện một số ổ dịch cúm AH5N1, AH5N6 trên gia cầm.
Để nâng cao vai trò của chính quyền các cấp trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Năm 2017, ngành y tế đã đưa ra nhiều giải pháp trong công tác phối hợp giữa các bộ, ngành, địa phương.
Cần tăng cường giám sát thường xuyên.
Tại cửa khẩu, tại các trọng điểm bệnh cúm, sốt xuất huyết, tay chân miệng, viêm não Nhật Bản, Zika.
Qua đó, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố chuẩn bị kinh phí, test kit, sinh phẩm, thuốc, hóa chất, vaccine phòng chống dịch.
Qua đó mới có thể khống chế được các dịch bệnh này.